Mặc dù hôm nay mới là mùng 2 Tết, song đã có rất nhiều tiểu thương bán hàng trở lại, phục vụ nhu cầu của người dân.
Tuy nhiên, không khí mua bán vẫn còn khá thưa thớt và chỉ tập trung vào các mặt hàng thực phẩm thiết yếu.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Chợ Nghĩa Tân, một trong những chợ dân sinh lớn nhất ở phía Tây Hà Nội.
Trong khi các quầy đồ nhựa, đồ điện gia dụng vẫn đang đóng cửa thì các mặt hàng thực phẩm, hoa quả đã được bày bán trở lại.
Vì lượng người mua cũng như người bán đều khá ít so với ngày thường.
Nên các hàng quán không ngồi trong chợ mà lấn cả ra phía vỉa hè, sát với lòng đường.
Không chỉ chợ Nghĩa Tân mà hầu hết các chợ ở Hà Nội đã hoạt động trở lại.
Những ngày sau Tết, mặt hàng bán chạy nhất là cá chấm, cá chép và các loại rau như cải, su hào, rau muống, xà lách.
Trong khi đó, các mặt hàng bán chạy trước Tết Nguyên đán như thịt lợn, thịt bò, gà lại khá ít và bán cũng rất chậm.
Cô mua rau, mua củ su hào về làm lộm cho đỡ ngấy, giò chả mua trong năm rồi.
Bây giờ vẫn nhiều, bây giờ chỉ có rau tươi thôi. Hàng hóa.
Hôm nay là bình thường thì đắt hơn một chút so với cả ngày bình thường thôi.
Chứ còn đối với ngày như ngày 30 với ngày hôm nay là bằng nhau.
Nguồn cung cấp cá chính cho các chợ ở Hà Nội trong những ngày đầu năm là từ chợ cá Yên Sở.
Những ngày đầu năm, mặc dù lượng cá tiêu thụ khá lớn, song cho tới thời điểm hiện tại vẫn chưa xảy ra tình trạng khan hàng, cháy hàng.
Cùng với thực phẩm tươi sống, trên nhiều tuyến phố tại Hà Nội, nhiều hàng bún, phở cũng đã mở cửa bán hàng.
Phục vụ nhu cầu của khách du xuân.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, trong khi giá cả tại các quán bún phở không biến động nhiều.
Thì hầu hết các loại thực phẩm đều cao hơn so với ngày thường, từ 20 đến 25%.
Tuy nhiên, theo quy luật mọi năm, nhiều khả năng giá cả sẽ trở lại mức bình thường sau ngày mùng 8 tháng Giêng âm lịch.